Tốt là 277 trường hợp đều âm tính. Chợ đầu mối phía Nam hiện có khoảng 700 hộ kinh doanh, hàng ngày lưu chuyển 300 đến 400 tấn hàng hóa nông sản, trong đó chủ yếu là trái cây, rau củ quả.
Việc tập trung đông người đến từ nhiều nơi trao đổi buôn bán hàng hóa khiến nơi đây tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh, đặc biệt nếu xảy ra sẽ khó kiểm soát nguồn gốc phát bệnh.
Theo ghi nhận của phóng viên thì chưa đầy một tiếng, tại đây đã có hơn 10 trường hợp bị xử phạt vì vi phạm về phòng chống dịch bệnh và đảm bảo an toàn giao thông.
Nam trở lại. Phòng chống dịch tốt ở Việt Nam, thực hiện nghiêm cách ly xã hội nhưng phải đảm bảo lưu thông hàng hóa, giải quyết việc làm và phát triển kinh tế xã hội.
Do đó, buổi trò chuyện sắp tới vào ngày 25 tháng 4 xem như lần gặp gỡ đầu tiên của toàn bộ ekip sáng tạo với công chúng.
tiếp tục trên báo lao động có bài viết đó là năm hai nghìn hai mươi không còn kỳ thi hai trong một học sinh lo trường đại học lúng túng của đồng tác giả đặng trung huyền nguyễn